Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiến hành lấy lời khai, khám nghiệm hiện trường vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Hành vi giật mạnh túi xách của kẻ cướp khiến cho nạn nhân ngã đập mặt xuống đường, bất tỉnh tại chỗ.
Trước đó vào lúc 21 h ngày 15 tháng 1, một người đàn ông và một người phụ nữ đứng cạnh xe ô tô ở đường B6.
Đoạn giao với A4 phường 12 quận Tân Bình, tp hcm.
Người đàn ông đứng cạnh mở cửa xe ô tô và nói chuyện với người phụ nữ đứng quay lưng ra đường.
Thì bất ngờ nam thanh niên chạy xe máy chở theo đồng bọn áp sát rồi giật chiếc túi sách của người phụ nữ.
Cú giật mạnh khiến nạn nhân xoay một vòng ngã xuống đường nằm bất tỉnh.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Công an quận Bình Tân đã có mặt ở hiện trường khám nghiệm, trích xuất hình ảnh.
từ các camera an ninh để điều tra.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường 12 quận Tân Bình cho biết, sau vụ việc nạn nhân không trình báo công an.
Lực lượng chức năng qua thông tin trên mạng nên vào cuộc điều tra truy xét.
Vào thời điểm cuối năm, tình hình tội phạm xâm phạm sở hữu như trộm, cướp giật.
Có nhiều diễn biến phức tạp, người dân cần đề cao cảnh giác với các loại tội phạm này.
Bên cạnh việc trang bị ổ khóa, gia cố cửa ngõ thì tránh đeo mang các tài sản có giá trị trên người.
Một cách hớ hênh trong lúc đêm khuya đường vắng rất dễ trở thành mục tiêu của tội phạm.